Một nhà hàng hoạt động karaoke trái phép, tổ chức mua bán dâm cho khách, các vũ nữ thoát y thực hiện múa lửa, tắm bia tại chỗ trên địa bàn phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị đoàn 2 kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội thành phố Hồ Chí Minh và công an thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra, phát hiện xử lý.
Khoảng gần 0 giờ ngày 24 tháng 12, tổ công tác liên ngành đã ập vào nhà hàng Thanh Mai tại số 203 đường số 7, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện hai trong số 5 vũ nữ trong trang phục thoát y đang múa lửa trên bàn phục vụ du khách.
Qua khai thác nhanh, lực lượng chức năng ập vào nhà nghỉ Hoa Hồng trên đường số 28 phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, phát hiện tại hai phòng có hai cặp nam nữ đang mua bán dâm.
Được biết sau khi bán dâm xong, mỗi tiếp viên này.
Nộp cho đối tượng Phạm Thị Minh Phương là quản lý nhà hàng Thanh Mai số tiền 200.000 đồng tiền môi giới.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã bàn giao 6 đối tượng liên quan cho công an phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân để xử lý theo thẩm quyền.